Chào mừng quý vị đã quay trở lại với kênh YouTube Sức Khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, trong bối cảnh đại dịch COVID-19 diễn ra nóng như hiện nay,
Mới đây, một tín hiệu lạc quan của nhà khoa học Nhật Bản.
Tại Viện Khoa học Y học thủ đô Tokyo cho biết.
Vaccine COVID-19 có hiệu quả bảo vệ suốt đời.
Loại vaccine này đã được thử nghiệm trên động vật.
Và đã được chứng minh là có hiệu quả và có thể được sản xuất vào năm 2025.
Một loại vaccine COVID-19 có khả năng bảo vệ suốt đời.
Đã chứng tỏ hiệu quả trên chuột cùng động vật linh trưởng.
Và đang chuẩn bị để thử nghiệm lâm sàng.
Trong khi đó, tất cả các loại vaccine COVID-19 hiện đang có.
Chúng ta cần phải tiêm nhắc lại để duy trì hiệu quả.
Điều này, nhà khoa học Nhật Bản Michinori Kahara.
đã quyết định tạo ra một loại vaccine covid mười chín.
Dựa trên đậu mùa thế kỷ 18.
Được cho là đã loại bỏ được căn bệnh nguy hiểm này.
Ông Kohara cho biết.
Tôi đã nghiên cứu nhiều công nghệ vaccine khác nhau.
Như adenovirus và mRNA.
Nhưng vaccine vector là loại mạnh nhất mà ít tác dụng phụ.
Theo nhà nghiên cứu, một mũi tiêm vaccine tái tổ hợp.
Chứa protein gai của virus SARS-CoV-2.
Vẫn có hiệu quả trong hơn 20 tháng.
Và ông cho biết không có vaccine nào khác có thể đạt được những hiệu quả này.
Ông nói, hai mũi tiêm cách nhau 3 tuần.
Làm tăng lượng kháng thể trung hòa lên gấp 10 lần.
Vaccine này đã được thử nghiệm trên chuột bị nhiễm.
Và khỉ bị nhiễm coronavirus.
Và được chứng minh là có hiệu quả.
Các thử nghiệm lâm sàng sẽ bắt đầu vào nửa đầu năm 2023.
Với sự tham gia của 150 đến 200 tình nguyện viên.
Nếu các thử nghiệm do công ty dược phẩm Nobel Pharma của Nhật Bản tiến hành thành công.
Thì giai đoạn thử nghiệm cuối cùng sẽ được tiến hành.
Sản xuất hàng loạt được lên kế hoạch sớm nhất vào năm 2025.
Trong khi đó, một số loại vaccine mới đang được phát triển trên khắp thế giới.
Của Đại học Cambridge gần đây đã công bố thử nghiệm.
Một loại vaccine COVID-19 mới không dùng kim tiêm.
Mà ông hy vọng sẽ có thể bảo vệ rộng rãi hơn.
Chống lại các biến thể COVID-19 và các coronavirus khác.
Người đứng đầu cơ quan y tế sinh học Liên bang Nga.
Một loại vaccine COVID-19 mới của Nga, được gọi là Covaxin.
Và do Viện Nghiên cứu Vaccine và Huyết thanh ở Saint Petersburg bào chế.
Dự kiến sẽ được đăng ký vào cuối quý 1 năm 2021.
Như vậy, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Tiến sĩ Tedros Adhanom Ghebreyesus bày tỏ sự lạc quan.
Mong rằng đại dịch COVID-19 sẽ bị đánh bại.
Ông kêu gọi tất cả các quốc gia trên thế giới cùng nhau làm việc.
Để đạt được mục tiêu tiêm chủng cho 70% dân số thế giới.
và giữa năm 2022.
Vaccine của Nhật Bản sẽ khác với 7 loại vaccine hiện tại chúng ta đang sử dụng.
Loại vaccine này sẽ giúp ít tác dụng phụ sau khi tiêm.
Đồng thời làm tăng lượng kháng thể.
Thật mong đợi năm 2024 loại vaccine này được sản xuất ra.
Để chống lại đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, chúng ta không thể chủ quan khi đã tiêm chủng đầy đủ.
Các bạn khi ra đường vẫn cần phải tuân thủ biện pháp 5K.
Hãy giữ khoảng cách với mọi người để bảo vệ sức khỏe.
Thưa quý vị, trong quá trình với đại dịch, các nhà khoa học trên thế giới.
Cùng nhau tìm ra vaccine COVID-19, chúng ta vẫn phải chiến đấu với dịch bệnh.
Hiện nay, tại Việt Nam có 7 loại vaccine phòng COVID-19 bao gồm.
AstraZeneca, Anh, Pfizer, Mỹ, Đức, Sinopharm, Trung Quốc, Sputnik, Nga.
Janssen, Bỉ, Hà Lan và Hayat Vax Trung Quốc, Sinopharm Trung Quốc.
Dưới đây chúng tôi so sánh 6 loại vaccine này khác gì.
So với vaccine sắp sản xuất vào năm 2024 của Nhật Bản.
Tất cả các vaccine được cấp phép và đưa về Việt Nam sử dụng.
Đều được đảm bảo an toàn và hiệu quả nhất.
Các loại vaccine sẽ giúp cho người được tiêm khỏi nhiễm bệnh.
và chống sự lây lan của virus gây ra.
Cũng như tình trạng mắc bệnh khi không có chuyển biến nghiêm trọng.
Việc tiêm phòng là điều cần thiết trong bối cảnh tình hình dịch bệnh căng thẳng như hiện nay.
Chúng tôi có một so sánh 6 vaccine hiện nay so với vaccine của Nhật Bản sắp tới.
Có thể sản xuất năm 2024, chúng khác nhau như thế nào và đảm bảo hiệu quả ra sao?
Đầu tiên, đối với vaccine phòng COVID-19 AstraZeneca của Anh.
Đây là loại vaccine được tiêm cho đối tượng trên mười tám.
Và có thời gian giữa hai mũi là từ 8 đến 12 tuần.
Vaccine của Anh đem lại hiệu quả bảo vệ sau khi tiêm mũi 1 đạt 76.
Và hiệu quả cao nhất sau 21 ngày.
Đồng thời, loại vaccine này cũng làm giảm 48,7% nguy cơ mắc COVID-19.
Có triệu chứng đối với biến chủng Alpha.
Giảm 30% nguy cơ mắc COVID-19 có triệu chứng đối với biến chủng Delta.
Sau khi hoàn thành hai mũi tiêm sẽ đạt 82.
Đồng thời giúp giảm 74,5% nguy cơ mắc COVID-19 có triệu chứng đối với biến chủng Alpha.
Giảm 67% nguy cơ mắc COVID-19 có triệu chứng đối với biến chủng Delta.
Đặc biệt, đối với người cao tuổi, vaccine AstraZeneca của Anh không khuyến cáo dùng. Pfizer.
Thứ hai, đối với vaccine phòng covid mười chín Pfizer.
Đây là vaccine được chỉ định tiêm cho người trên 12 tuổi.
Nhưng giai đoạn đầu chiến dịch tiêm chủng chỉ khuyến khích các đối tượng có bệnh nền.
Để tạo kháng thể một cách chủ động.
Nên chưa tiêm rộng rãi cho người từ 12 đến 16 tuổi mà ưu tiên tiêm cho người trên 60.

Giữa hai mũi tiêm là 3 đến 6 tuần.
Sau khi hoàn thành hai mũi tiêm thì đạt 95% hiệu quả phòng bệnh.
Đồng thời giúp giảm 93,7% nguy cơ mắc COVID-19 có triệu chứng đối với biến chủng Alpha.
Giảm 88% nguy cơ mắc COVID-19 có triệu chứng đối với biến chủng Delta.
Đối với người cao tuổi đã hoàn thành hai mũi tiêm, giúp giảm 94,7% nguy cơ mắc COVID-19 có triệu chứng.
Thứ ba, đối với vaccine phòng COVID-19 Moderna của Mỹ được tiêm cho người có độ tuổi trên 18 tuổi.
Hiệu quả đạt được sau 14 ngày tiêm mũi thứ hai tới 94.
Điều này chứng minh cho thấy vaccine của Mỹ đạt nhiều hiệu quả.
Nhưng đối với người có độ tuổi từ 65 trở lên sau khi tiêm đủ hai mũi sẽ giúp giảm 86,4% nguy cơ mắc COVID-19.
Điều này minh chứng rằng người lớn tuổi nên tiêm vaccine Pfizer.
Sẽ giúp giảm nguy cơ mắc COVID-19 hơn so với Moderna của Mỹ.
Thứ tư, về vaccine của Nga Sputnik được tiêm cho người trên 18 tuổi, sau khi tiêm đủ hai mũi sẽ đạt được 97.
Điều đặc biệt, đối với người mắc COVID-19 nặng, hiệu quả ước tính là 100% sau 21 ngày tiêm mũi thứ nhất.
Đối với người từ 60 tuổi trở lên, nếu được tiêm đủ hai mũi, tỷ lệ giảm 91,8%, cao hơn so với vaccine Moderna của Mỹ.
Sinopharm và Hayat Vax.
Đối với hai loại vaccine của Trung Quốc là Sinopharm và Hayat Vax đều được tiêm cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Cả hai đều đạt được hiệu quả ước tính khoảng 78,79% sau khi tiêm đủ hai mũi.
Nhưng vaccine Hayat Vax có tỷ lệ tạo ra kháng thể trung hòa chống lại virus SARS-CoV-2 đạt tới.
Cuối cùng đến với vaccine Janssen của Bỉ, Hà Lan, sau cuộc thử nghiệm lâm sàng toàn cầu với 44.000 tình nguyện viên đạt hiệu quả.
Và trong thử nghiệm tại Mỹ, vaccine có tác dụng 72% sau 28 ngày.
Ở Nam Phi, độ bảo vệ của vaccine giảm xuống còn 64% do biến chủng B1351 beta.
Tuy nhiên hiện nay tại Việt Nam chưa tiếp nhận vaccine này.
Như vậy, so sánh với vaccine của Nhật Bản sẽ được sản xuất vào năm 2024 cho thấy rằng.
Vaccine có khả năng bảo vệ trọn đời và ít tác dụng phụ sau khi tiêm đủ vaccine.
Thưa quý vị, trong bối cảnh căng thẳng do làn sóng COVID-19, chúng ta hãy hạn chế tụ tập, không chủ quan và tuân thủ 5K.
Nhằm bảo vệ cho bản thân cũng như gia đình và cộng đồng.
Thông tin vừa rồi cũng đã chính thức khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.